Thực hiện quyết định của khối các cơ quan trung ương, chiều nay Văn phòng Chính phủ đã tổ chức lễ trao tặng huy hiệu Đảng.
Cho 14 đồng chí đảng viên của Đảng bộ Văn phòng Chính phủ là lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Chính phủ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự buổi lễ, cùng dự có Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng huy hiệu 80 năm tuổi Đảng.
Cho đồng chí Đồng Sĩ Nguyên, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng.
Trao huy hiệu 50 năm tuổi Đảng cho đồng chí Ngô Xuân Lộc, nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Võ Viết Thanh, nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an.
Trao huy hiệu 45 năm tuổi Đảng cho đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, tên tuổi của đồng chí Đồng Sĩ Nguyên gắn liền với con đường Trường Sơn lịch sử.
Dù ở trên cương vị một vị tướng hay người lãnh đạo trong thời bình, đồng chí Đồng Sĩ Nguyên luôn có tác phong quyết đoán, gần gũi quần chúng, sâu sát cơ sở, phát huy trí tuệ tập thể.
Đồng chí Trần Quý Nguyên cũng là một trong hai vị tướng quân đội nhân dân Việt Nam được phong quân hàm vượt cấp từ đại tá lên trung tướng.
phát biểu tại buổi lễ thủ tướng nguyễn xuân phúc nêu rõ tên tuổi của đồng chí đồng sĩ nguyên gắn liền với con đường trường sơn lịch sử
đồng chí đồng sĩ nguyên cũng là một trong hai vị tướng quân đội nhân dân việt nam được phong quân hòm vượt cấp từ đại tá lên trung tướng
Chúc mừng đồng chí Phạm Gia Khiêm, một nhà lãnh đạo có tầm nhìn, tư duy sâu rộng, luôn sâu sát, quyết liệt trong chỉ đạo điều hành, có đóng góp lớn vào sự nghiệp đối ngoại và quan hệ quốc tế của đất nước.
Thủ tướng nhấn mạnh việc trao tặng các danh hiệu cao quý của Đảng để ghi nhận những thành tích công lao to lớn của các đồng chí, đóng góp cho sự nghiệp của Đảng, của dân tộc.